Sau 1,5 ngày làm việc, ngày 28 tháng 6, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Dương.
Lần thứ 9 nhiệm kỳ 2019-2024 đã bế mạc. Phát huy kết quả nhiệm kỳ vừa qua.
Nhiệm ký 2019-2024, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp tỉnh Bình Dương tập trung thực hiện
Năm chương trình hành động gồm tuyên truyền, vận động, tập hợp các tầng lớp nhân dân.
Củng cố, tăng cường, phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, vận động nhân dân thi đua lao động sáng tạo.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế văn hóa xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh.
Của địa phương và đất nước, thực hiện dân chủ, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền, giám sát và phản biện.
Xã hội, phòng chống tham nhũng lãng phí, thực hành tiết kiệm, tăng cường đoàn kết quốc tế.
Mở rộng hoạt động đối ngoại nhân dân, tăng cường củng cố tổ chức, đổi mới nội dung.
Phương thức nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.